Một vụ tai nạn giao thông đường thủy nghiêm trọng đã xảy ra vào khoảng 12 giờ 30 phút trưa qua tại ấp Sắt Cò, xã Viện An, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau, khiến 2 người chết và 7 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 12 giờ 30 phút, cano của dịch vụ Hồng Hân chở theo 9 người chạy hướng từ Đất Mũi về thị trấn Năm Căn.
Khi đến cầu Sắt Cò thì tông trực diện vào trụ cầu, cano lao vào trụ cạnh nhịp giữa cầu, gãy đôi, hành khách văng ra trôi trên sông.
Rất may người dân địa phương kịp thời cứu được 7 người đưa vào bệnh viện Năm Căn cấp cứu trong tình trạng bị gãy chân, tay, bị thương nhiều nơi trên cơ thể. Vụ tai nạn cũng làm hướng dẫn viên tên Đại tử vong, đã tìm được thi thể.